Của Hoàng Văn Tuấn đã phát hiện thu giữ 25 viên đạn dạng đạn súng K54, 3 viên đạn dạng đạn súng thể thao, một khẩu súng K59, một súng tiền tiêu AK-395, một khẩu súng dạng súng CKC.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận hành vi tổ chức đánh bạc, nhưng số vũ khí phát hiện thu giữ tại nhà thì đối tượng quanh co chối tội. Có hai khẩu dài, một khẩu ngắn đó. Mình mua cái đấy ở đâu? Em nhặt được đoạn đê Ngọc Thụy. Em lấy trang mạng xong về chia nhỏ ra cho các con bạc tham gia đánh bạc. Với hình thức Cá độ bóng đá. Mình sẽ nhận trang như thế nào và cái giá mình đưa ra như thế nào và mình hưởng lợi như thế nào? Đấy, mình nhận trang xong mình chia ra.
Ngoài việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá, Tuấn và Vinh còn hoạt động cho vay lãi nặng dưới hình thức bốc bắt họ và nhận chuyển số lô đề.
Hoạt động của băng nhóm tội phạm này gây bức xúc trong dư luận nhân dân thời gian.
Với quyết tâm không để tội phạm lộng hành, đặc biệt là tội phạm băng ổ nhóm, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để triệt xóa ổ nhóm tội phạm này.

Việc làm tan rã băng nhóm tội phạm nguy hiểm do Tuấn Kỹ cầm đầu và thu giữ nhiều vũ khí quân dụng là chiến công của lực lượng cảnh sát hình sự thủ đô trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự phục vụ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19, theo bản tin 6 giờ ngày 28 tháng 1 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Vừa phát hiện 2 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng tại Hải Dương và Quảng Ninh. Thông tin về 2 ca mắc COVID-19 mới cụ thể như sau.
Ca bệnh 1552, bệnh nhân 1552 là nữ, 34 tuổi, quốc tịch Việt Nam, nghề nghiệp công nhân công ty trách nhiệm hiệu hạn Poyon, có địa chỉ thường trú tại Kim Điền, xã Hưng Đạo, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Bệnh nhân có giao tiếp gần với bệnh nhân nữ được phát hiện dương tính sau khi nhập cảnh Osaka, Nhật Bản.
Ca bệnh 1553, bệnh nhân 1553 là nam 31 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Nghề nghiệp nhân viên cảng hàng không Vân Đồn.
Kết quả xét nghiệm vào tối ngày 27 tháng 1 của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Ninh khẳng định bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện cả hai bệnh nhân được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Tối muộn ngày 27 tháng 1, sau khi có kết quả xét nghiệm, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam và Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã tổ chức cuộc họp khẩn trực tuyến với hai tỉnh Quảng Ninh và Hải Dương.
Liên quan tới bệnh nhân 1553 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng trên địa bàn thành phố Hạ Long, ngay trong đêm qua ngày 27 tháng 1 và rạng sáng nay ngày 28 tháng 1.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Ninh đã họp khẩn, kích hoạt ngay các biện pháp khẩn cấp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Và trong đó thực hiện phun khử khuẩn tại nhà riêng của bệnh nhân 1553 tại khu 6 phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long và bệnh viện Vinmec nơi khám bệnh trước đó của bệnh nhân 1553.
Tiếp tục khoanh vùng và cách ly.
Các trường hợp tiếp xúc gần với trường hợp nghi nhiễm.
Ban chỉ đạo chống dịch tỉnh Quảng Ninh yêu cầu các địa phương khởi động các biện pháp chống dịch trên địa bàn tỉnh với tinh thần cao nhất.
Yêu cầu các địa phương và cộng đồng không chủ quan lơ là và thực hiện nghiêm túc việc hạn chế hoạt động nơi đông người.
Thực hiện nghiêm quy định sát khuẩn, khẩu trang, khoảng cách, các địa phương và lực lượng chức năng tăng cường công tác kiểm soát và xử lý các vi phạm về dịch bệnh.
Tập trung tối đa nhân lực, truy vết và sàng lọc các trường hợp tiếp xúc và thực hiện lấy mẫu xét nghiệm ngay khi có danh sách.
Đồng thời tuyên truyền để người dân cùng vào cuộc phối hợp với các cơ quan chức năng trong việc truy vết.
Và tất cả các học sinh sinh viên từ cấp mầm non cho đến đại học trong toàn tỉnh thì phải nghỉ học từ ngày hôm nay cho đến hết ngày 31 tháng 1.
Các địa phương dừng các cuộc họp không cần thiết để tập trung cho công tác phòng chống dịch.
Tạm dừng toàn bộ các hoạt động vận tải khách đường bộ, đường thủy liên tỉnh, nội tỉnh, tuyến cố định, hợp đồng, taxi, xe buýt và phà.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh, bao gồm cả phương tiện đi và đến tỉnh Quảng Ninh, từ 6 giờ ngày 28 tháng 1 năm 2021 cho đến khi có thông báo mới.
Vâng thưa quý vị, và trước tình hình dịch bệnh Covid-19 vẫn đang còn nhiều diễn biến phức tạp.
Công an tỉnh Hà Tĩnh vẫn đang phải chủ động nắm chắc tình hình, quản lý chặt chẽ công tác quản lý nhân hộ khẩu.
Quản lý xuất nhập cảnh, nhất là các trường hợp với người nước ngoài, người Việt Nam từ vùng dịch nhập cảnh vào địa phương.
Làm việc, thăm thân, du lịch và công dân ở địa phương lao động học tập du lịch từ vùng dịch trở về.
Tết Nguyên đán Tân Sửu đang đến gần. Vào thời điểm này, số lao động người Hà Tĩnh làm việc tại Lào, Thái Lan, Malaysia.
Đã về nước sớm để cách ly kịp đón Tết. Tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, ước tính mỗi ngày có 80 đến 100 người nhập cảnh.
Để đảm bảo an ninh trật tự, làm tốt công tác phòng chống dịch COVID-19, Ban giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ.
Công an các huyện, thành phố, thị xã tập trung lực lượng nắm bắt địa bàn, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Tại các khu cách ly, đồng thời phát hiện xử lý nghiêm đối với các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép đi theo đường tiểu ngạch để trốn cách ly.
Đồng thời đảm bảo thuận lợi cho người nhập cảnh. Phối hợp biên phòng để kiểm soát chặt chẽ.

Dân từ Lào trở về quê đón Tết. Chính vì vậy, để tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19, Công an huyện Hương Sơn đã xây dựng các kế hoạch, phương án về phòng chống dịch bệnh.
Trực tiếp đến từng ngõ, gõ từng nhà, ra soát từng người, bảo đảm công tác phòng chống dịch hiệu quả nhất.
Tuyên truyền rồi là phối hợp với cấp ủy chính quyền các địa phương, các xã, đặc biệt là các xã vùng biên giới.
Để có cái việc phối hợp chặt chẽ với các cái lực lượng, rồi phối hợp với quần chúng nhân dân để chủ động phát hiện các cái trường hợp có cái xuất nhập cảnh trái phép.
Là địa bàn tập trung đông lao động người nước ngoài, lực lượng công an thị xã Kỳ Anh cũng luôn tăng cường giám sát chặt chẽ các trường hợp người nước ngoài nhập cảnh vào làm việc tại đây.
Phối hợp với các xã phường tuyên truyền và vận động người dân nâng cao cảnh giác trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Từ khi mà.
Triển khai đến nay thì thường xuyên trên cái khu cách ly này là có hơn 40 chiến sĩ của công an để làm công tác đảm.
công an từ huyện thành phố thị xã đến cơ sở những ngày này lực lượng cảnh sát giao thông cảnh sát cơ động đang cắm chốt

Sát cơ động đang cắm chốt kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào tỉnh để phòng chống sự lây lan bùng phát trở lại của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Lập các chốt tại cửa ngõ ra vào thành phố để tiến hành kiểm tra, kiểm soát người và phương tiện đi vào các khu vực có người cách ly.
Đồng thời tuyên truyền vận động nhân dân chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch, nhắc nhở mọi người dân đi ra đường đeo khẩu trang đúng quy định.
Kiên quyết xử lý các trường hợp cố tình vi phạm, đồng thời giải quyết tốt các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Bên cạnh đó, tập trung phát hiện và xử lý nghiêm đối với các trường hợp nhập cảnh trái phép, trốn cách ly. Phòng cảnh sát giao thông hàng ngày tăng cường lực lượng phương tiện tiếp nhận các cái công dân nhập cảnh qua cửa khẩu Cầu Treo đưa về các cái khu cách ly trên.
Thực hiện cái việc tuyên truyền cho lái xe và người tham gia giao thông luôn chấp hành tốt cái việc phòng chống Covid trong giai đoạn hiện nay. Hiện nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Vì vậy, ngoài sự chủ động quyết liệt.
Của các cấp, các ngành và lực lượng công an, mọi người dân cần nêu cao ý thức trách nhiệm với cộng đồng.
Tự phòng bệnh cho bản thân, gia đình, tích cực phát hiện, đấu tranh tố giác các hành vi vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.